Xuất phát từ yêu cầu cấp bách đặt ra cho nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Bộ Công an đã đăng ký và đề nghị Bộ Khoa học và Công nghệ cho triển khai nghiên cứu đề tài độc lập cấp quốc gia.
Yêu cầu và nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Vụ Công nghệ cao Bộ Khoa học và Công nghệ công bố quyết định phê duyệt đề tài.
Do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ nhiệm.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao là đơn vị tổ chức chủ trì thực hiện.
Dưới sự chứng kiến của Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt.
Lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và đồng chí Giám đốc Văn phòng các chương trình trọng điểm cấp nhà nước, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã ký và trao hợp đồng thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Yêu cầu và nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời đại cách mạng khoa học và công nghệ hiện nay đã tạo ra một không gian mới.
Có chủ quyền, đó là không gian mạng.
Do đó, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng là cuộc đấu tranh toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có bảo vệ chủ quyền biên giới mạng, bảo vệ an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng, việc chấp hành pháp luật.
Lựa chọn và duy trì thể chế chính trị, văn hóa, quyền tự quyết, tự do, độc lập.
Thống nhất toàn vẹn của quốc gia trên không gian mạng.
Để góp phần giải quyết yêu cầu thực tiễn nêu trên, Bộ Công an đã thành lập Ban chủ nhiệm.
Với sự tham gia đông đảo, có chất lượng từ các chuyên gia trong và ngoài ngành.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ khoa học cấp quốc gia, yêu cầu và nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Đây là nhiệm vụ khoa học nhưng cũng là nhiệm vụ chính trị xuất phát từ yêu cầu thực tiễn.
Mang tính tổng thể, toàn diện, lâu dài, nền tảng cho công tác bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng hiện nay.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt nhấn mạnh, trong quá trình triển khai.
Bộ Khoa học và Công nghệ rất mong nhận được sự quan tâm chỉ đạo sát sao của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm.
Sự tham gia tích cực với tinh thần trách nhiệm cao của các thành viên đề tài.
Nhằm bảo đảm sự thành công tốt đẹp của nhiệm vụ khoa học và công nghệ đặc biệt quan trọng này.
Cũng trong sáng nay, Văn phòng Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2024.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong 6 tháng đầu năm, Văn phòng Bộ Công an đã bám sát và quán triệt nghiêm túc.
Kịp thời các quan điểm, nội dung chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ công tác, triển khai đồng bộ các giải pháp nâng cao chất lượng công tác.
Nhất là công tác tiếp nhận, phân tích, xử lý thông tin, công tác tham mưu chuyên đề, tham mưu chiến lược.
Tham mưu các chủ trương quan trọng trong chỉ đạo công tác công an có tính định hướng chiến lược chung và dài hạn.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng trong tham mưu phục vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an ban hành các chủ trương, mệnh lệnh, các phương án, biện pháp chỉ đạo giải quyết kịp thời các vấn đề phức tạp.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những thành tích.
Văn phòng Bộ Công an đạt được trong 6 tháng đầu năm, đồng tình với những phương hướng nhiệm vụ công tác thời gian tới của đơn vị.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Văn phòng Bộ Công an tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Nghiêm túc đánh giá, rút kinh nghiệm, nhanh chóng khắc phục những tồn tại hạn chế và có biện pháp triển khai.
Thực hiện đảm bảo chất lượng, tiến độ các phần việc được giao trong thời gian tới.
Thứ trưởng yêu cầu Văn phòng Bộ Công an quán triệt nghiêm túc hiệu quả chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm, phát huy truyền thống.
Thực sự là bộ não thứ hai, cánh tay nối dài của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động thực hiện phương châm sớm, sắc, chắc, sâu trong công tác tham mưu.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và triển khai công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao.
Ghi nhận, biểu dương những thành tích của Công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh tập trung vào 6 vấn đề chính.
Trong đó chú trọng tổ chức nghiên cứu, quán triệt nghiêm túc, thực hiện có hiệu quả.
Kết luận chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm, tập trung công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, làm tốt công tác đảm bảo an ninh trên địa bàn.
Theo hướng từ sớm từ xa, từ cơ sở, không để bị động bất ngờ. Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Kéo giảm tội phạm một cách bền vững, nắm chắc tình hình diễn biến các loại tội phạm.
Để có các giải pháp đấu tranh hiệu quả, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trao cờ thi đua của Chính phủ.
Tặng tập thể Phòng An ninh điều tra về thành tích xuất sắc dẫn đầu phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc cấp cơ sở năm 2022, trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 5 cá nhân.
Danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân cho 8 cá nhân.
Trước những diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy trong 6 tháng đầu năm 2024.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đề ra nhiều phương án, giải pháp phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Theo đó thì đã có gần 20.000 đối tượng tội phạm ma túy bị bắt.
Cùng hàng tấn ma túy các loại bị thu giữ.
Đây là thông tin tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tăng cường công tác nắm tình hình, bám tuyến, bám địa bàn.
Đấu tranh với các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Liên tuyến, liên tỉnh với số lượng lớn, các điểm tụ điểm phức tạp về ma túy trong nội địa.
Và đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Trong 6 tháng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đấu tranh khám phá thành công hơn 13 vụ, bắt giữ hơn 20 đối tượng.
Thu giữ hơn 312 kg heroin, hơn 1,6 tấn, hơn 800.000 viên ma túy tổng hợp.
Kg cần sa, hơn 400 kg cocaine, đã khởi tố 11.045 vụ, 16.117 bị can.
Thời gian tới, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ thường xuyên phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức có hiệu quả việc thi hành luật phòng chống ma túy.
Trước mắt sẽ tổ chức tập huấn cho lực lượng trực tiếp thực hiện các quy định của luật phòng chống ma túy.
Theo hướng chuyên sâu.
Tập trung vào lực lượng cơ sở, nhất là lực lượng công an cấp xã.
Thưa quý vị, trực tiếp sử dụng biện pháp pháp luật để điều tra, xử lý tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia.
Và tội phạm khác theo thẩm quyền được giao.
Cục An ninh điều tra là cơ quan duy nhất của lực lượng an ninh Bộ Công an hoạt động trong lĩnh vực tư pháp.
Trực tiếp tiến hành các biện pháp tố tụng hình sự để điều tra xử lý tội phạm.
Vâng, và nhiệm vụ thì vô cùng khó khăn đó đã tôi rèn lên bản lĩnh của người chiến sĩ an ninh điều tra.
Với trái tim nóng, cái đầu lạnh và đôi bàn tay sạch, nối tiếp chặng đường 72 năm đầy những chiến công.
Những hy sinh trên trận tuyến thầm lặng, thế hệ cán bộ chiến sĩ ngày hôm nay đã và đang viết tiếp.
Những trang mới tại một đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã từng khẳng định, đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ.
Tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Nhưng thành tựu càng lớn thì các thế lực thù địch phản động lại càng ra sức chống phá.
Nguyễn Văn Đài, Trần Huỳnh Duy Thức, những đối tượng đã liên tục sử dụng các phương thức thủ đoạn tinh vi xảo quyệt nhằm chống phá Đảng, nhà nước.
Vụ án cố ý làm lộ, chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước xảy ra tại kỳ thi nâng ngạch chuyên viên chính năm 2021 tại Lạng Sơn.
Hay vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước liên quan đến cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đấu tranh, bóc gỡ toàn bộ đường dây đối tượng trong các chuyên án, đòi hỏi người chiến sĩ an ninh điều tra phải có bản lĩnh hết sức vững vàng.
Quá trình điều tra thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn do các đối tượng này đều là nằm trong nội bộ.
Cũng như là chúng đã chui sâu leo cao vào các bộ ban ngành trung ương và địa phương, cũng như ngay kể cả lực lượng vũ trang.
Do đó mà quá trình điều tra chúng tôi cần phải.
Quán triệt sâu sắc chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và vận dụng sáng tạo để quá trình thu thập tài liệu chứng cứ.
Cũng như là xây dựng cái bản lĩnh của người điều tra viên.
Bên cạnh đó là nhiều vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp xảy ra tại các tập đoàn, doanh nghiệp kinh tế nhà nước.
Các bộ ngành địa phương được Cục An ninh điều tra điều tra bóc gỡ.
Như vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra trong kỳ thi Trung học phổ thông tỉnh Hòa Bình.
Sự thật được phơi bày sáng tỏ. Trong thành công ấy có sự nỗ lực bền bỉ của lực lượng an ninh điều tra.
Ngoài các pháp luật về tố tụng hình sự hay pháp luật về hình sự thì các cái pháp luật về chuyên ngành cũng đều phải học.
Họ cũng được đào tạo bài bản về cái bản lĩnh chính trị.
Không có sợ là cái người cấp cao hay là cấp thấp.
Khi mà anh điều tra là anh hoàn toàn.
Chí công vô tư.
Các điều tra viên chúng tôi là cứ bám sát vào các quy định về cái cấu thành tội phạm để mà chứng minh.
Thu thập tài liệu chứng cứ chứng minh.
Và khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ chứng minh rồi thì là cơ sở pháp lý vững chắc để cho tòa án kết luận một người là có tội hay không có tội.
Đối tượng phạm tội là những cái cán bộ công chức với những cái thủ đoạn rất là tinh vi, rồi che giấu tội phạm.
Nhưng mà Cục An ninh điều tra của Bộ Công an, các đồng chí.
Đủ bản lĩnh, sáng tạo, mưu trí, linh hoạt.
Do đó mà đã điều tra làm rõ được các hành vi phạm tội của những bị can.
Cũng như làm rõ được bản chất tham nhũng trong các vụ án.
Để góp phần xử lý đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Đa phần các vụ án do Cục An ninh điều tra thụ lý đều là những vụ án lớn, đặc biệt nghiêm trọng.
Một số vụ nằm trong diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Từ tháng 7 năm 2021 đến nay, lực lượng an ninh điều tra toàn quốc đã điều tra 1.244 vụ, 2.990 bị can.
Trong đó, Cục An ninh điều tra đã thụ lý 37 vụ, 140 bị can.
Cán bộ chiến sĩ, điều tra viên chịu áp lực rất lớn từ dư luận.
Không ít trường hợp còn có sự can thiệp của một số người có chức có quyền.
Chúng tôi luôn giáo dục cán bộ chiến sĩ phải tinh thông nghiệp vụ, nắm vững pháp luật.
Giỏi kiến thức toàn diện về tâm lý xã hội, về các lĩnh vực khác để cuộc đấu tranh của chúng tôi.
Trong các buổi các điều tra xử lý các vụ án phải là đỉnh cao của trí tuệ của người chiến sĩ an ninh.
Với trái tim nóng, với cái đầu lạnh và bàn tay trong sạch, vượt qua mọi khó khăn.
Luôn luôn kiên quyết trấn áp tội phạm, sáng tạo, năng động, mưu trí trong đấu tranh.
Lớp lớp thế hệ cán bộ chiến sĩ Cục An ninh điều tra, họ không chỉ đấu trí, đấu lực mà còn tự đấu tranh với chính bản thân mình.
Viết nên những trang hào hùng của một sứ mệnh vinh quang trên trận tuyến bảo vệ an ninh Tổ quốc.